Với lợi thế sân nhà cùng phong độ ấn tượng của đội tuyển Việt Nam, người hâm mộ kỳ vọng các chàng trai áo đỏ sẽ có được kết quả khả quan trước kỳ phùng địch thủ Thái Lan.
Chính vì thế, nhiều người đã có mặt từ rất sớm tại các tụ điểm, chọn vị trí ngồi thuận lợi nhất để theo dõi đội tuyển thi đấu.
Khi trận đấu bắt đầu cũng là lúc các cổ động viên đứng ngồi không yên theo từng pha lên bóng của các cầu thủ Việt Nam, rồi lại ôm đầu tiếc nuối khi các pha bóng bị bỏ lỡ.
Dù chỉ giành được một điểm trước Thái Lan, người hâm mộ vẫn có quyền kỳ vọng vào bước tiến xa hơn của thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo. Và hôm nay thật sự là có.

4 năm 2020. Đây cũng là khoảng thời gian để các cầu thủ có thể nghỉ ngơi và trau dồi thể lực nhằm đạt được những kết quả tốt nhất. Trận hòa không đều trước đội tuyển Thái Lan ngày hôm nay khép lại một năm thi đấu ấn tượng của các cầu thủ Việt Nam.
Xin chúc cho các cầu thủ sẽ ngày càng giữ vững phong độ, có nhiều thành công hơn nữa, đem lại niềm vui cho người hâm mộ nước nhà.